Chuyển sang phần tin quốc tế, lực lượng cứu hộ của Ấn Độ vẫn đang tích cực triển khai các phương án để giải cứu 40 công nhân bị mắc kẹt sau vụ sập đường hầm đang xây dựng tại bang Uttarakhand ngày 12 tháng 11.
Máy xúc hạng nặng đã được huy động để dọn dẹp các đống đổ nát nhằm tiếp cận các công nhân.
Các quan chức bang Uttarakhand cho biết có một số dấu hiệu cho thấy các công nhân bị mắc kẹt còn sống.
Lực lượng cứu hộ đã bơm oxy vào đoạn đường hầm bị tắc nghẽn và tìm cách đưa thực phẩm.
Qua đường ống nước. Vụ sập đường hầm xảy ra vào sáng sớm ngày 12 tháng 11 khi hai tốp công nhân xây dựng đang đổi ca.
Theo đại diện cơ quan ứng phó thảm họa tại địa phương, khoảng 200 mét đường hầm đã bị sập, làm khoảng 40 công nhân bị mắc kẹt bên trong.